Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, năm nay hiện tượng Enino đang có khuynh hướng trở lại.
Nắng nóng được dự báo sẽ tăng hơn so với trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ C.
Do vậy nhu cầu sử dụng điện của khách hàng sẽ tăng cao.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội đang thực hiện nhiều phương án sẵn sàng cung ứng điện liên tục an toàn và ổn định.
Cao điểm nắng nóng của mùa hè năm nay sẽ diễn ra từ tháng 5 đến tháng 7.
Với nền nhiệt độ trung bình phổ biến ở mức 30 độ C.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày nhiều nơi vượt 40 độ C và sẽ xuất hiện những đợt nắng nóng kéo dài 5 đến 7 ngày liên tiếp.
EVN Hà Nội dự báo năm 2017, nhu cầu sử dụng điện của khách hàng mùa hè tăng.
Nhu cầu sử dụng điện bình quân có thể lên đến hơn 48 triệu kW một ngày và đỉnh điểm có thể lên tới 73 triệu kW một ngày.
Trong khi đó, chủ yếu là nhu cầu sử dụng điện sinh hoạt tăng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến bất lợi cho công tác cung ứng điện.
Ngay trong tháng 4 năm 2017, EVN Hà Nội đã khởi công nhiều hạng mục công trình.
Và các đơn vị điện lực cũng đã chủ động ra soát tình hình cung ứng và lập các giải pháp cấp điện.
Ngay từ năm 2016 đã tập trung công tác đầu tư và công tác sửa chữa lớn để đảm bảo cấp điện cho nhân dân.
Thì trong năm 2016 thì công ty điện lực Hoàng Mai đã xây dựng thêm được 6 lộ cáp xuất tuyến 22 kV.
Và xây dựng được 16 trạm biến áp.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục cải tạo lưới điện hạ thế của 12 trạm biến áp nữa.
Với nhiệm vụ cung ứng điện cho nhiều điểm trọng yếu, có nhiệm vụ chính trị.
Các đơn vị điện lực trực thuộc Tổng công ty Điện lực Hà Nội cũng đã thành lập ban chỉ đạo.
Và đội xung kích phục vụ công tác chống quá tải hè.
Có kế hoạch tăng cường công nhân trực sửa chữa điện 24 trên 24 giờ.
Tại 11 điểm trực trên địa bàn quận khi nhiệt độ trên 35 độ C.
Trong những năm vừa qua là 24 trên 24 giờ.
Các đồng chí công nhân phục vụ coi là ngày đêm.
Bất kể mà có gia đình mà bị mất điện.
Cái là báo cái là tổ điện đã có mặt để mà kịp thời sửa chữa cho hộ gia đình.
Bị trục trặc kỹ thuật ở gia đình.
Còn điện thì tôi thấy là đã lâu lắm rồi không bị mất điện.
Như thời ngày xưa cách đây khoảng ngoài 20 năm, 30 năm rồi.
Để giảm bớt những khó khăn trong cung ứng điện.
Đặc biệt trong thời gian nắng nóng kéo dài.
Ngành điện cũng mong nhận được sự chia sẻ.
Từ phía người dân bằng cách sử dụng tiết kiệm điện.
Thông qua những hành động như tắt các thiết bị điện khi không cần thiết.
Hạn chế sử dụng các thiết bị điện cùng một lúc vào giờ cao điểm.
Sử dụng điều hòa ở nhiệt độ từ 25 độ C.
Chênh lệch với nhiệt độ ngoài trời 1 đến 2 độ.